Cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa được xem là đại diện cho lực lượng kinh tế tư nhân.
Lực lượng được xác định là động lực quan trọng trong phát triển kinh tế Việt Nam.
Để hỗ trợ lực lượng kinh tế tư nhân phát triển.
Thời gian qua, luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đã được ban hành.
Cùng với đó là hàng loạt chính sách hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa phát triển.
Trong đó yếu tố mà các doanh nghiệp nhỏ và vừa yếu nhất và cần hỗ trợ nhất đó là vốn vay.
Tuy nhiên, cho tới nay vẫn còn tới 60% doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn chưa tiếp cận được nguồn vốn.
Thực tế này khiến cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa là những doanh nghiệp hạn chế về vốn.
Về tài sản đảm bảo, khó có cơ hội bứt phá và đóng góp nhiều hơn vào nền kinh tế.
Trong hoàn cảnh đó, BIDV nổi lên như một ngân hàng tiên phong trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bằng các giải pháp, các sản phẩm dịch vụ phù hợp và thiết thực với cộng đồng này.
Tập đoàn Tôn Mát, nhà sản xuất tấm lợp ba lớp cách nhiệt hàng đầu Việt Nam.
Ra đời từ năm 2003, doanh nghiệp này hiện có tới 9 nhà máy sản xuất, trải rộng trên khắp cả nước.
Trên 2.000 đại lý, 7 nhà phân phối chính thức.
Mỗi ngày, Tôn Mát.
Cung cấp ra thị trường khoảng 30.000 m hai sản phẩm.
Tuy nhiên, vào năm 2003, khi mới thành lập, doanh nghiệp này đối mặt với khá nhiều khó khăn.
Đặc biệt là khó khăn về vốn lưu động cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Quy mô vốn nhỏ, kinh nghiệm quản trị còn nhiều hạn chế, khiến cho chất lượng thông tin tài chính không cao.
Dẫn đến khó đáp ứng các điều kiện vay vốn mà các ngân hàng đưa ra.
Đó là khó khăn chung của đại đa số các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và Tôn Mát trong những ngày đầu.
Đi vào hoạt động cũng không là một ngoại lệ.
Bên cạnh đó, năng lực sản xuất kinh doanh hạn chế, phương án vay vốn nhiều rủi ro và đầu ra chưa ổn định.
Cũng khiến Tôn Mát khi đó khó khăn hơn trong việc thuyết phục ngân hàng.
Và quan trọng nhất là giá trị tài sản thế chấp cũng là khó khăn chung của hầu hết các doanh nghiệp nhỏ và vừa mới đi vào hoạt động.
Vốn lưu động là cái điều tiên quyết để cho công ty hoạt động một cách liên tục và thường xuyên.
Trong thời gian ban đầu thì khi mà chúng tôi mới thành lập là công ty đang nhỏ.
thì cái việc huy động vốn lưu động tiếp cận ngân hàng nó rất là khó
Lưu động tiếp cận ngân hàng nó rất là khó và nó nằm ở cái chỗ là liên quan đến tài sản đảm bảo.
Trước tình hình đó, Tôn Mát với tên gọi ban đầu là Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Công nghệ Niềm tin Việt.
Tập trung nâng cao năng lực quản trị, năng lực sản xuất và tìm kiếm đầu ra ổn định nhằm thuyết phục được các ngân hàng.
Mặt khác, doanh nghiệp này nỗ lực tìm kiếm những ngân hàng có chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nơi đưa ra các điều kiện vay vốn phù hợp với thực tế năng lực quản trị và kinh doanh của họ.
Và Tôn Mát đã lựa chọn hợp tác với BIDV.
Theo lãnh đạo của doanh nghiệp này, ở thời điểm đó, BIDV không chỉ đưa ra những điều kiện vay vốn phù hợp với doanh nghiệp nhỏ và vừa như họ.
Mà còn hỗ trợ quản lý dòng tiền, tư vấn quản trị tài chính, phương thức lập phương án kinh doanh sao cho cụ thể.
Và phù hợp với các quy định, yêu cầu của ngân hàng khi vay vốn.
Bằng cái sự nỗ lực của mình cũng giống là cái sự hỗ trợ của ngân hàng, nhất là bên BIDV.
Thì chúng tôi đã quản lý dòng tiền tốt hơn và khi đưa ra những cái về cái phương án quản lý tài chính và một cái phương án kinh doanh cụ thể.
Thì từ đấy thì đã gây được cái lòng tin với ngân hàng và ngân hàng đã cấp cho chúng tôi cái nguồn vốn để đáp ứng được cái nhu cầu sản xuất kinh doanh mở rộng.
Từ sản phẩm chủ lực là tấm lợp, Tôn Mát đã đầu tư mở rộng dây chuyền sản xuất một số vật liệu xây dựng khác.
Như panel bảo ôn hay gạch ốp cách nhiệt công nghệ mới.
Và với kinh nghiệm hợp tác hơn 10 năm giữa Tôn Mát và BIDV, cùng với sự hiểu biết của ngân hàng này về đặc thù kinh doanh của Tôn Mát.
Doanh nghiệp này khẳng định sẽ tiếp tục lựa chọn BIDV là ngân hàng đồng hành trong thời gian tới.
Hiện tại cái nguồn vốn chúng tôi vay ở BIDV là sử dụng cho hai mục đích.
Một là cái vốn lưu động để phục vụ cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hai nữa là cái vốn trung hạn để đầu tư thêm máy móc nhà xưởng.
Làm tăng cái hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Và đáp ứng được cái nhu cầu mở rộng thị trường và đa dạng hóa sản phẩm.
Trong tương lai thì theo cái định hướng phát triển của công ty.
Nhất là cái ngành sản xuất tấm lợp và tôn này, cái sự cạnh tranh rất là khốc liệt.
Cho nên là công ty cũng tăng cường cái việc mà để tìm tòi ra những cái sản phẩm mới.
Những công nghệ mới.
Thì tiến tới này dự kiến là chúng tôi sẽ đầu tư mở rộng thêm và chắc chắn là chúng tôi sẽ lựa chọn BIDV.
Còn đây là công ty cổ phần tập đoàn Ngọc Diệp.
thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Doanh nghiệp này cung cấp hai dòng sản phẩm chính là nội thất và bao bì các tông.
Tới năm 2010, doanh nghiệp này có bước phát triển đột phá.
Khi khánh thành một nhà máy sản xuất cửa nhôm, cửa nhựa.
Vách mặt dựng tại khu công nghiệp Phố Nối A, tỉnh Hưng Yên.
Và ngân hàng đồng hành cùng doanh nghiệp này từ hơn 10 năm nay cũng là BIDV.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, lãnh đạo doanh nghiệp này cho biết.
Nguyên nhân họ lựa chọn đồng hành cùng BIDV là mức lãi suất cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa rất hợp lý.

Thứ hai, thứ ba nữa là cái phong cách phục vụ của các cái cán bộ ngân hàng cũng như lãnh đạo ngân hàng rất gần gũi, lắng nghe, chia sẻ với chúng tôi. Với.
cơ chế hỗ trợ doanh nghiệp tương đối là tốt
Đóng góp 45% tổng sản lượng quốc nội, nhưng hiện nay dư nợ tín dụng của doanh nghiệp nhỏ và vừa chỉ chiếm 1 phần 5 tổng dư nợ cả nước.
Hiện nay thì đa phần các doanh nghiệp nhỏ và vừa là đang thiếu vốn và khó tiếp cận vốn đối với ngân hàng.
Đặc biệt là các cái nguồn vốn mà hỗ trợ theo cái luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa đón nhận được, và các cái quỹ hỗ trợ vốn cho vay vốn đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa trong cái thời gian vừa qua.
Trong bối cảnh đó, BIDV là một trong những ngân hàng tiên phong trong hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tháng 10 năm 2016, BIDV triển khai chương trình hỗ trợ sản xuất kinh doanh với lãi suất 6% một năm, thấp hơn 1% so với trần lãi suất.
Quy định của Ngân hàng Nhà nước. Tháng 2 năm 2017, BIDV triển khai chương trình ưu đãi vay vốn ngắn hạn cho doanh nghiệp nhỏ và vừa có tổng quy mô lên đến 15.000 tỷ đồng với nhiều hỗ trợ.
Đầu năm 2018, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV triển khai chương trình tín dụng chung dài hạn cho doanh nghiệp nhỏ và vừa có tổng quy mô lên đến 10.000 tỷ đồng với nhiều ưu đãi, hỗ trợ dành riêng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong đó đáng lưu ý là doanh nghiệp nhỏ và vừa có cơ hội vay vốn với lãi suất cực kỳ hấp dẫn, chỉ từ 8% một năm, với thời hạn vay lên đến 7 năm.
Ngoài ra, BIDV cũng triển khai hàng loạt chương trình ưu đãi doanh nghiệp nhỏ và vừa khác như chương trình tài trợ vốn cho doanh nghiệp khởi nghiệp và doanh nghiệp siêu nhỏ quy mô 4.000 tỷ đồng.
Các chương trình tín dụng hỗ trợ sản xuất kinh doanh, các chương trình cho vay ủy thác với nguồn vốn từ các tổ chức quốc tế.
Cùng với đó là các giải pháp tài chính, chính sách về lãi suất, tài sản đảm bảo đã được BIDV nghiên cứu cụ thể, triển khai đồng bộ trên tinh thần vì doanh nghiệp và cam kết đồng hành cùng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
BIDV cũng cam kết tiếp tục đồng hành, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trong thời gian tới.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục triển khai các cái chương trình, các cái gói tín dụng ưu đãi đối với các cái khách hàng.
Và ngay từ đầu năm 2018, chúng tôi đã triển khai gói tín dụng ngắn hạn 30.000 tỷ đối với các cái khách hàng hoạt động trong lĩnh vực nêu trên, doanh nghiệp nhỏ và vừa, các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp hỗ trợ, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao và đặc biệt là các khách hàng tốt để mà hỗ trợ các doanh nghiệp đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Những hỗ trợ của BIDV với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong những năm qua đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Ở chiều ngược lại, các doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam cũng đánh giá BIDV là đối tác hàng đầu, không chỉ cấp tín dụng mà cả các dịch vụ tài chính, ngân hàng, bảo hiểm khác.
Cho tới ngày 30 tháng 6 năm 2018, BIDV đã có tới hơn 250.000 khách hàng là doanh nghiệp nhỏ và vừa, chiếm gần 40% lượng doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.
Quy mô tín dụng cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa của BIDV đạt gần 240.000 tỷ đồng.
Đứng đầu trong số các ngân hàng thương mại tại Việt Nam.
Với kết quả đó, BIDV được công nhận rộng rãi như ngân hàng phục vụ doanh nghiệp nhỏ và vừa tốt nhất và thành công nhất.
Tháng 7 năm 2018, BIDV được tạp chí Asian Banking and Finance của Singapore trao giải ngân hàng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa của năm.
Tháng 9 năm 2018, BIDV được tạp chí Alpha Southeast Asia, Hồng Kông trao giải ngân hàng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa tốt nhất Việt Nam năm 2018.
Tháng 10 năm 2018, BIDV được tạp chí Global Banking and Finance Review của Vương quốc Anh trao giải ngân hàng SME tốt nhất Việt Nam năm.
2018. Với việc cung cấp dịch vụ cho 40% số doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam, BIDV khẳng định được vị thế ngân hàng đi đầu trong thực hiện chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa mà chính phủ đề ra.
Và với việc vẫn tiếp tục nghiên cứu đổi mới sản phẩm, dịch vụ để đáp ứng tốt hơn, phù hợp hơn với các doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam, chắc chắn BIDV sẽ tiếp tục dẫn đầu trong hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa trong những năm tới. Thưa quý vị.
với việc cung cấp dịch vụ cho bốn mươi số doanh nghiệp nhỏ và vừa tại việt nam bidv sẽ tiếp tục nghiên cứu đổi phó đối phó đối phó đối phó đối phó
Quý vị và các bạn xin kính chào và hẹn gặp lại.